Khi các dịch vụ OTT và mạng xã hội phát triển, Tết với giới trẻ là những câu chúc Tết, thiệp điện tử.
Bằng những tin nhắn qua điện thoại trở nên phổ biến.
Tết với những người trẻ còn là những chuyến du lịch trong và ngoài nước như để tận dụng một kỳ nghỉ trong năm.
Tuy nhiên vẫn có rất nhiều gia đình muốn giữ những nét truyền thống trong Tết.
Mời quý vị theo dõi phóng sự ngay sau đây của chúng tôi.
Dịp Tết Nguyên đán là cơ hội để nhiều người chọn cách tận hưởng những ngày nghỉ hiếm hoi cùng gia đình.
Bạn bè, khám phá trải nghiệm những miền đất mới, thay vì lựa chọn một cái Tết đoàn viên truyền thống.
Vui vẻ quây quần bên nhau thì trong năm cũng không có gì, không có nhiều thời gian nghỉ dài, thì cũng là nhân dịp Tết được nghỉ rất là dài như này thì tôi cũng muốn là có một tour du lịch đi cùng với gia đình, người thân để có thời gian vui vẻ bên nhau, có khoảng thời gian riêng tư để cùng nói chuyện vui vẻ với nhau. Vậy nhưng có những gia đình vẫn luôn luôn mong muốn được giữ gìn những nét truyền thống của cha ông.
Gia đình bốn thế hệ của ông Nguyễn Văn Giáo gồm 24 người vẫn ngày ngày ăn chung, tiêu tiền chung.
Nhưng vẫn giữ được không khí đầm ấm hòa thuận.
Ông bà Giáo có 7 người con, 5 trai một gái và một anh con nuôi, 13 cháu nội ngoại và 3 chắt.
Cứ mỗi độ Tết đến xuân về, đại gia đình ông lại quây quần.
Ông bà cùng làm, cùng kể cho con cháu.
Con cháu dành.
Mọi thời gian của kỳ nghỉ Tết để quây quần bên ông bà bố mẹ. Cái Tết cổ truyền của mình.
Các con cái tôi không đi đâu bao giờ, ở nhà bố con ông cháu sum họp quây quần chúc cho sức khỏe nhau, chứ không có đi nước ngoài nước Trung gì cả. Cho nên ăn Tết cổ truyền xong đâu đấy vào khoảng mùng 3, mùng 4, mùng 5, mùng 6 đấy, có thể tổ chức nhau đi tham quan chùa chiền đình đám để cầu mong sức khỏe cho gia đình năm nào.
Lời chúc hay thiệp chúc cũng chỉ là cái vỏ ngôn ngữ, chỉ là cách thiết kế.
Nó là hình thức để chuyên trở nội dung chính là tình cảm.
Công nghệ phát triển có thể sẽ mở ra nhiều hơn các phương tiện, giao diện, phương thức để tương tác và truyền tải.
chứ không thể thay thế được cho nội dung.
Đặc biệt là khi những nội dung ấy chứa đựng tình cảm trong mối quan hệ giữa con người với con người.
Vì Tết có nghĩa là hạnh phúc.